Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ tài xế say xỉn đại náo cây xăng đường Láng vào sáng ngày hôm nay, 14 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Ngô Công Hán sinh năm 1987.
Trú tại tổ dân phố số 2 Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 21 h 50 phút ngày 12 tháng 8.
Ngô Công Hán điều khiển xe ô tô đi từ quán bia trên đường Láng.
Hướng về ngã tư Sở, định rẽ vào đổ xăng.
Và đổ ở cây xăng số 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Tuy nhiên, đối tượng bất ngờ điều khiển xe với tốc độ cao.
Lao về phía cây xăng, đâm thẳng vào năm người và phương tiện đang đứng chờ đổ xăng.
Và hai nhân viên của cây xăng.
Sau đó 5 người được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Làm việc với cơ quan công an, Ngô Công Hán khai nhận.
Vào khoảng 18 h 20 phút cùng ngày.
Đã đến quán bia trên đường Láng uống rượu ăn sinh nhật bạn.
Sau đó điều khiển xe về nhà ở Thanh Ngoai.
Khi đi vào đổ xăng do say rượu.
Nên Hán đã ấn nhầm chân phanh thành chân ga.
Nên mới gây tai nạn như vậy.
Lực lượng công an tiến hành thử nồng độ cồn của Ngô Công Hán.
Xác định nồng độ cồn là 0,917 mg trên một lít.
Và 0,939 mg trên một lít khí thở.